Hôm nay ngày 18 tháng 1, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 8 đối tượng cùng hàng ngàn hợp đồng cho vay nợ để điều tra về hành vi liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Theo thông tin ban đầu, vào 23 h ngày 17 tháng 1, lực lượng công an thành phố Biên Hòa phát hiện nhiều đối tượng trong một ngôi nhà ở tổ 43, khu phố 4C, phường Trảng Dài có biểu hiện bất thường nên đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Kiểm tra bên trong căn nhà trên, lực lượng chức năng thu giữ hai thùng đựng tờ rơi ghi số điện thoại cho vay tiền, hàng nghìn hợp đồng cho vay nợ, trên 400 chứng minh nhân dân, hộ khẩu của người dân thế chấp vay nợ.
Ngoài ra nhiều tiếp sắt, bình xịt hơi cay, bình xịt sơn.
Bước đầu các đối tượng khai nhận, hàng ngày đi dán tờ rơi và mời chào nhiều người dân, đặc biệt là công nhân lao động, cần tiền để cho vay với lãi nặng.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.